Tranh chấp ngư trường đánh bắt hải sản trên vùng biển Cà Mau, các thuyền viên đã dùng súng bắn đạn trì, ná cao su, ẩu đả trên biển làm hai người bị thương, 8 người đã bị bắt giữ.
Vào sáng ngày 21 tháng 2, trên vùng biển Cà Mau xảy ra tranh chấp giữa một số tàu cá hành nghề đánh bắt hải sản trên biển.
Thời điểm đó có 8 người đi trên tàu do Nguyễn Hải Đăng 23 tuổi làm thuyền trưởng đã dùng súng bắn đạn trì, ná cao su, bắn bi sắt và ném đá vào các tàu cá.
Hậu quả là một thuyền viên tàu cá bị trúng đạn trì ở tay.
Sau khi tiếp nhận tin báo, lực lượng đồn biên phòng Khánh Tiến, tỉnh Cà Mau đã bắt giữ nhóm đối tượng này.
Trong quá trình bỏ chạy thì các đối tượng đã ném súng đạn trì và ná cao su xuống biển để phi tang.
Hơn 30 phút truy đuổi, lực lượng chức năng đã bắt giữ được 8 đối tượng trên tàu cùng một số vũ khí có liên quan.
Các đối tượng từ 18 đến 31 tuổi đều trú tại huyện Trần Văn Thời, tỉnh Cà Mau.